Các đối tác đối thoại trong việc thúc đẩy điều phối chính sách mạng khu vực và ứng phó sự cố và các bài học rút ra từ tốc độ số hóa đang tăng nhanh do ảnh hưởng của đại dịch hiện nay. Cập nhật trên cổng thông tin tiêm chủng quốc gia cho đến trưa ngày hôm nay 6 tháng 10, cả nước đã tiêm trên 48,8 triệu liều vaccine.
Riêng ngày năm tháng 10 đã tiêm trên 1,3 triệu liều vaccine.
Đến hết ngày 4 tháng 10 năm 2021 đã phân bổ 54 đợt vaccine COVID-19 với tổng số là 59.223.226 liều.
Bộ Y tế cũng đã có công văn về việc áp dụng biện pháp phòng chống dịch đối với người về từ thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Đồng Nai và Long An.
Trong đó nêu rõ người đã tiêm đủ liều vaccine hoặc đã khỏi COVID-19 tự theo dõi sức khỏe tại nhà, nơi lưu trú trong vòng 7 ngày, lấy mẫu xét nghiệm ngày đầu.
Còn bản tin dịch COVID-19 ngày hôm nay 6 tháng 10 của Bộ Y tế cho biết là có 4.363 ca mắc COVID-19, bằng số mắc ngày hôm qua.
Thành phố Hồ Chí Minh vẫn ghi nhận nhiều ca mắc mới nhất với 1.960 ca. Trong ngày có 10.033 bệnh nhân khỏi.
Tại Hà Nội, tính từ 18 h ngày.
Tháng 10 cho tới 18 h ngày 6 tháng 10, thành phố ghi nhận 7 ca mắc mới.
Trong đó có 6 ca tại khu vực phong tỏa, 1 ca tại khu cách ly.
Riêng 6 ca tại khu phong tỏa gồm có 5 bệnh nhân và một bệnh nhân tại Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức.
Vào sáng ngày hôm nay, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh tổ chức lễ tuyên dương các đoàn công tác tăng cường và tham gia hỗ trợ phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn.
Buổi lễ là sự tri ân.
Lời cảm ơn chân thành của chính quyền và người dân thành phố đối với những đóng góp quan trọng đầy ý nghĩa của các lực lượng chi viện từ mọi miền đất nước.
Gần 50 ngày chi viện vào thành phố Hồ Chí Minh chống dịch.
Hôm nay với Thượng tá Đinh Tạ Hiển, trưởng đoàn Bệnh viện Y học cổ truyền Bộ Công an, có lẽ là ngày nhẹ nhõm và nhiều niềm vui nhất.
Được phân phụ trách chính mảng tiếp nhận, vận hành trang thiết bị y tế, phục vụ bệnh viện dã chiến Phước Lộc.
Với tinh thần thần tốc.
Tốt hơn nữa. Chỉ trong 4 ngày, anh cùng đồng đội của mình đã tiếp nhận hơn 1.000 trang thiết bị y tế đủ chủng loại.
Góp phần đưa Bệnh viện Dã chiến Bộ Công an nhanh chóng đi vào hoạt động, đảm bảo cho hệ thống y tế thành phố trước tình hình dịch bệnh căng thẳng phức tạp.
Khi vào đây thì tôi thấy thành phố Hồ Chí Minh đầy tổn thương do cái dịch bệnh giãn cách.
Với cái tinh thần nghị lực của lực lượng công an nên chúng tôi cũng tham gia cùng với lực lượng y tế.

Có lẽ là thành công của chúng tôi cũng nhờ một phần là yếu tố chi viện của các tổ chức từ thiện, các tổ chức chính trị xã hội cũng như là người dân đã giúp đỡ đoàn kết chúng tôi.
Chính vì vậy mà mới có thành quả như ngày hôm nay.
Thượng tá Đinh Tạ Hiển cùng hàng ngàn cán bộ chiến sĩ lực lượng vũ trang, bác sĩ, nhân viên y tế, sinh viên, tình nguyện viên trên khắp cả nước.
Đã đến với thành phố Hồ Chí Minh trong một chuyến.
Công tác với đầy những khó khăn vất vả biết trước và cả không biết trước mà chẳng hề mảy may do dự.
Tất cả đều xác định không chỉ là hỗ trợ mà họ đang bước vào cuộc chiến thật sự của chính mình, phải chiến đấu bằng 200% sức lực để san sẻ với đồng nghiệp nơi đây.
Bản thân em cũng như là các anh chị trong đoàn khi mà vào đến thành phố Hồ Chí Minh thì rất là bỡ ngỡ, cũng như là có cảm giác như là sợ luôn.
Nhưng mà khi mà tiếp cận với công việc á, thì thấy cái cảnh mà người bệnh người ta bệnh tật như vậy, đau đớn như vậy thì cái tình yêu thương mà thì mình làm hết những cái gì làm được cho người dân thì mình cố gắng mình hy sinh mình làm thì nó cũng vượt qua hết.
Chứ cũng không có cái nời hà gì hết.
Dù có lúc áp lực từ hơn 10.000 ca nhiễm, hơn 400 ca tử vong mỗi ngày đã khiến chúng tôi phải gồng mình gấp nhiều lần.
Nhưng mà những ca trực có đầy đủ anh em, đồng nghiệp khắp Bắc Trung Nam có đoàn kết nắm chặt tay nhau, kiên can, lì lợm, giữ chặt đội hình.
Và không ai bi quan nản chí.
Chúng tôi luôn luôn biết chúng tôi không chiến đấu đơn độc.
Lãnh đạo thành phố, Sở Y tế luôn luôn có mặt thường xuyên, liên tục bám sát tình hình và sát cánh cùng chúng tôi.
Nhân dân thành phố luôn ủng hộ và dõi theo chúng tôi.
Phát biểu tại lễ tuyên dương, ông Phan Văn Mãi, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh bày tỏ sự biết ơn sâu sắc đến những người đã kề vai sát cánh cùng thành phố trong thời gian khó khăn vừa qua.
Đồng thời hy vọng những kinh nghiệm mà thành phố đã trải qua sẽ trở thành bài học quý giá cho chính thành phố.
Và các địa phương khác trong việc phòng chống dịch covid mười chín.
Thật sự thành phố chưa làm được nhiều để đền đáp công ơn của những người dũng cảm đã đến giúp đỡ mình trong cơn hoạn nạn.
Chúng tôi mong sẽ được đón tiếp các đồng chí, quý vị và các anh chị ở các cơ quan đơn vị cùng gia đình, bạn bè đến thăm thành phố khi dịch bệnh đã được kiểm soát hoàn toàn.
Để cảm nhận về thành phố phương Nam ấm áp nghĩa tình, thân thiện và hiếu khách.

Người rời thành phố Hồ Chí Minh trở về với công việc thường nhật, có người vẫn ở lại tiếp tục nhiệm vụ của mình. Nhưng ký ức về những ngày tháng đặc biệt này, tình cảm nồng ấm của người dân nơi đây sẽ là thứ khiến họ tự hào và mang theo suốt những năm tháng sau này. Nhằm hỗ trợ người dân từ các tỉnh thành phía Nam di chuyển về quê, những ngày qua lực lượng công an các địa phương nơi đi qua đã tổ chức đón, hỗ trợ chỗ ăn nghỉ tạm thời và dẫn lộ an toàn đến các địa phương giáp ranh.
Tại địa bàn Hà Nội, chỉ trong buổi sáng ngày hôm nay đã có hơn 1.000 người, trong đó gồm cả phụ nữ, trẻ em di chuyển dọc quốc lộ 1A, đường Hồ Chí Minh ngang qua Hà Nội để về các tỉnh miền núi phía Bắc.
Để tạo điều kiện thuận lợi cho người dân đối với những trường hợp không có phương tiện.
Lượng chức năng đã tổ chức các đoàn xe buýt.
Đồng thời, lực lượng cảnh sát giao thông chủ động lên các phương án hướng dẫn người và phương tiện theo đúng lộ trình, bố trí hai xe dẫn để đưa đoàn qua địa bàn thành phố Hà Nội.
Dự kiến lượng người và phương tiện vẫn tiếp tục qua địa bàn thành phố Hà Nội trong những ngày tới.
Đây cũng là thời điểm các lực lượng chức năng có mặt ứng trực tại khu vực cửa ngõ thành phố, tổ chức hỗ trợ giúp đỡ người dân về quê an toàn.
Tại địa bàn tỉnh Phú Thọ, trong hai ngày mùng 5 và mùng 6 tháng 10, lực lượng công an tỉnh Phú Thọ đã cấp khoảng 1.000 suất nhu yếu phẩm cho bà con.
Bố trí 9 kíp dẫn, 21 xe khách đưa trên 2.300 lượt người về các tỉnh Sơn La, Yên Bái, Lào Cai, Hà Giang, Thái Nguyên, Điện Biên, Bắc Cạn để đảm bảo an toàn.
Đồng thời tổ chức hướng dẫn số công dân về cư trú trên địa bàn đến các cơ sở y tế và gia đình để thực hiện cách ly, đảm bảo các nguyên tắc cao nhất trong phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Dự kiến lưu lượng người qua các chốt kiểm soát dịch sẽ còn tăng trong thời gian tới.
Lực lượng công an tỉnh Phú Thọ đã chủ động các phương án để kiểm soát tốt tình hình an ninh trật tự, đảm bảo an toàn giao thông và phòng chống dịch bệnh trên địa bàn.
Giải quyết thủ tục hành chính sau hơn 2 tháng giãn cách xã hội là nhu cầu bức thiết của người dân.
Tại thành phố Đà Nẵng, hoạt động của bộ phận một cửa luôn trong tình trạng đông đúc.
Trong bối cảnh thích nghi với dịch bệnh, Công an thành phố Đà Nẵng đã xây dựng phương án tiếp công dân an toàn, hiệu quả và nỗ lực giải quyết, đáp ứng nhu cầu của người dân.
Bộ phận giải quyết thủ tục hành chính, phòng cảnh sát giao thông.
Một mô hình gồm các thiết bị phục vụ công tác phòng dịch được lắp đặt.
Người dân không thể bỏ qua các bước cơ bản: quét mã khai báo y tế, đo thân nhiệt, khử khuẩn toàn thân.
Thêm vào đó, một buồng tiệt trùng khử khuẩn tài liệu bằng máy có tia UV cũng được bố trí.
Hoàn tất thủ tục, người dân chỉ cần đặt tài liệu vào khay và nhấn nút chuyển đến cán bộ như thế này.
Đây là một mô hình là khá hoàn hảo trong vấn đề mà đảm bảo công tác phòng chống dịch tại những nơi mà cần tập trung công dân để giải quyết các nhu cầu thủ tục về mặt hành chính. Thì cái này cần được nhân rộng để tất cả các cái đơn vị cơ sở trên địa bàn thành phố Đà Nẵng đều thực hiện như thế này thì sẽ đảm bảo được cái công tác lây lan dịch bệnh. Trung bình mỗi ngày là khoảng hơn 300 lượt người đến mà để giải quyết các cái thủ tục liên quan. Thì phòng cảnh sát giao thông trước cái tình hình diễn biến của dịch còn đang phức tạp.
Nên là cái việc đảm bảo an toàn phòng chống dịch cho khách đến xử lý, giải quyết các hồ sơ thủ tục.
Và đồng thời là cũng đảm bảo an toàn cho cán bộ chiến sĩ.
Với cái mô hình này thì chúng tôi đã thấy tương đối là an toàn.
Xây dựng phương án tiếp công dân đảm bảo yếu tố an toàn, linh hoạt là nhiệm vụ đặc biệt quan trọng.
Được triển khai tại bộ phận một cửa trong toàn công an thành phố.
Phòng quản lý xuất nhập cảnh. Sau hơn 2 tháng đóng cửa, từ đầu tháng 10 đến nay.
Số lượng người đến tăng gấp đôi, gấp ba so với trước đây.
Đơn vị đã sớm có kế hoạch hướng dẫn đảm bảo phòng dịch và nỗ lực giải quyết hồ sơ đúng hạn cho người dân.
Khi mà dịch thì có hồ sơ của tôi là tồn đọng rất là lâu.
Nhưng mà khi xong cái dịch qua rồi thì từ đấy nay là thấy các anh em cán bộ công nhân rất là nhiệt tình với dân.
Và cái khâu bên dịch phòng chống dịch cũng rất là tốt.
Thì điều đó với tôi tôi rất là hài lòng.
Sau khi tiếp nhận hồ sơ, hoàn thành hồ sơ rồi thì về phải xử lý.
Để rồi vận chuyển cái hồ sơ này ra ngoài cục quản lý xuất nhập cảnh.
Cho nên là cái cường độ làm việc của anh em rất là vất vả.
Thế nhưng mà với cái tinh thần, với cái thái độ.
Hiểu được cái nhu cầu của người dân đang rất là lớn.
Cho nên lực lượng quản lý xuất nhập cảnh.
Để cho nó hoàn thành được cái chương trình công tác.
Để hỗ trợ cho cái nhu cầu chính đáng của người dân.
Hiện nay, để hạn chế số người sử dụng dịch vụ công trực tiếp.
Tại bộ phận một cửa, công an thành phố còn tăng cường giải quyết.
Các thủ tục bằng hình thức trực tuyến.
Nỗ lực xử lý nhanh chóng hồ sơ tồn đọng trước đó cho người dân.
Thưa quý vị và các bạn, nỗ lực phòng chống dịch bệnh.
Đưa cuộc sống của người dân trở lại trạng thái bình thường mới.
Là mục tiêu đang được đặt ra hiện nay.
Thế nhưng bên cạnh sự.
Thống nhất, đoàn kết, chung tay của chính quyền các cấp.
Các lực lượng tham gia phòng chống dịch.
Thì hiện đã có không ít những đối tượng lợi dụng thời điểm dịch bệnh này.
Để thực hiện các hành vi tung tin, phát tán những luận điệu xuyên tạc.
Vu khống, thậm chí là cắt ghép các hình ảnh, âm thanh.
Thành những clip xấu độc phát tán rộng rãi trên mạng internet.
Nhằm mục đích gây bất ổn tình hình an ninh trật tự trong nước.
Trong những ngày qua, tỉnh An Giang đã tiếp nhận trên 40.000 người dân.
Từ thành phố và các tỉnh di chuyển tự phát về.
Dự báo số lượng này sẽ tiếp tục tăng.
Để đảm bảo công tác phòng chống dịch, vừa đảm bảo an sinh cho người dân.
Chủ tịch UBND tỉnh An Giang đã thành lập ban tổ chức đón tiếp công dân.
Với sự tham gia của các ban ngành đoàn thể.
Nhiều hoạt động đảm bảo an sinh xã hội, chăm lo cho người dân.
Như cung cấp lương thực, thực phẩm, sắp xếp hỗ trợ bà con.
về cách ly đúng quy định, đưa các lực lượng phòng chống dịch.
Tại tỉnh An Giang đồng lòng phối hợp chặt chẽ. Trong lực lượng truy vết.
Trong lực lượng mà ở cái nơi phong tỏa, kể cả đi vào các hộ người dân.
Ở nơi phong tỏa, khu cách ly, chăm lo có thể nói là rất đầy đủ.
Tôi chưa bao giờ thấy một chuyện phàn nàn của người dân.
Đối với cái lực lượng công an cùng với hệ thống chính trị.
Cùng với cái lực lượng y tế, chăm lo này có thể là thông qua.
Sự chỉ đạo tập trung của tỉnh ủy, của ban chỉ đạo.
Mà công an có thể nói là nhìn chung và cụ thể là vai trò.
Của đồng chí giám đốc công an đã tạo một hình.
của lực lượng công an
Nhân dân của An Giang đối với dân trong công tác phòng chống dịch.
Nỗ lực là vậy, thế nhưng đối tượng cơ hội luôn tìm cách để chống phá.
Mới đây, đối tượng phản động Hoàng Văn Dũng đã sử dụng trang Facebook Hoàng Dũng.
Phát tán đoạn ghi âm cuộc điện thoại được cho là của Đại tá Đinh Văn Nơi.
Giám đốc Công an tỉnh An Giang với nội dung xuyên tạc rằng.
Không có sự đồng nhất trong công tác chỉ đạo chống dịch.
Giữa lãnh đạo công an tỉnh và lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh An Giang.
Phải khẳng định đây là file ghi âm đã bị cắt ghép, chỉnh sửa.
Với mục đích cố ý gây chia rẽ nội bộ, hạ uy tín lãnh đạo.
Và chống phá công cuộc phòng chống dịch tại An Giang.
Đây là hành vi vi phạm pháp luật nghiêm trọng.
Với những hành vi mà cắt ghép giả mạo những thông tin hình ảnh.
Của cán bộ lãnh đạo Đảng và Nhà nước và thực hiện với mục đích chính trị.
Thì đó là vụ việc hết sức nghiêm trọng và có thể truy cứu trách nhiệm hình sự.
Ngoài ra thì hành vi đưa thông tin sai sự thật.
Đưa thông tin nhằm vu khống, xúc phạm danh dự nhân phẩm người khác.
Cũng là hành vi bị cấm theo quy định tại điều 8 của Luật An ninh mạng năm 2018. Vừa qua có một hàng loạt cái Facebook rồi cắt dán thế này thế nọ.

Là chúng ta cảnh giác, mà sự cảnh giác này là có ý thức, có trách nhiệm, và chúng ta đối với trách nhiệm chúng ta là cũng phải làm rõ thông tin này.
Công an tỉnh An Giang cho biết hiện cơ quan điều tra đang mở rộng điều tra.
Và triệu tập đối tượng đã cố tình ghi âm các cuộc điện thoại.
Cắt ghép rồi cung cấp cho các đối tượng phản động trong vụ việc này.
Qua cái xác định những cái thủ đoạn của các cái tổ chức là phản động là câu móc trong.